Thưa quý vị, Hà Nội và các tỉnh miền Bắc thì đang tiếp tục quay trở lại với những ngày thời tiết nắng nóng rồi.
Đặc biệt là thời điểm trưa và chiều.
Tuy nhiên, theo dự báo thì không khí oi nồng sẽ được giảm bớt.
Bởi đến chiều tối thì thủ đô có thể xuất hiện mưa rào và dông rải rác.
Nền nhiệt sẽ giao động trong khoảng từ 31 đến 34 độ C.
Các tỉnh Trung Bộ thì tiếp tục sẽ đón hình thái nắng nóng trên toàn miền.
Có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 35 cho tới 37 độ C.
Có nơi trên 38 độ.
Và do ảnh hưởng của nắng nóng nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Hỏa hoạn ở khu vực dân cư. Nguy cơ cao xuất hiện cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Vì thế nên quý vị cần đặc biệt lưu ý kiểm tra.
Bảo dưỡng các thiết bị thường xuyên để tránh xảy ra những sự cố đáng tiếc.
Tại các tỉnh thành phía Nam thì trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm nay được dự báo sẽ có mưa rào bất chợt.
Tuy nhiên lượng mưa thì sẽ không đủ lớn để gây ra ngập úng.
Những cơn mưa này sẽ khiến cho thời tiết trở nên dịu mát và thoáng đãng hơn.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ C.
Và vừa rồi là tình hình thời tiết tại một số khu vực trên cả nước trong hôm nay.
Nhiệt độ chi tiết của các vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn ở phần sau của chương trình.